Sau khi nghị quyết chuyên đề về nâng cao kiện toàn đội ngũ chất lượng cảnh sát khu vực.
Được công an thành phố Hạ Long triển khai thực hiện, bước đầu đã có những chuyển biến rõ nét.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là nhiều địa bàn phức tạp.
Về an ninh trật tự đã được dần ổn định, những vụ việc phát sinh từ cơ sở.
Cũng được giải quyết ngay từ lúc ban đầu.
Và quan trọng nhất là công tác nắm địa bàn, điều tra cơ bản đã được nâng lên rõ rệt.
Từ đó giúp lực lượng công an chủ động phát hiện đấu tranh rất hiệu quả.
Với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm nước ngoài.
Tháng 6 năm 2019, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh và công an thành phố Hạ Long.
Đồng loạt tiến hành kiểm tra, khám xét và phát hiện bắt giữ 22 đối tượng người Trung Quốc.
Cùng nhiều phương tiện thiết bị liên quan đến hoạt động sử dụng internet.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận lợi dụng lãnh thổ Việt Nam.
Và hạ tầng mạng internet để tiến hành đường dây đánh bạc cho người Trung Quốc.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Hạ Long.
Đã tiến hành kiểm tra, rà soát chặt chẽ người nước ngoài cư trú, hoạt động trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Từ đó báo cáo và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác lập đấu tranh thành công chuyên án.
Cái thứ nhất là nắm được tình hình và giải quyết tất cả tham mưu cấp ủy chính quyền.
Cũng như lực lượng công an đã giải quyết những vấn đề an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Cái thứ hai, qua công tác mà lắm hộ lắm người.
Quản lý cư trú đã phát hiện ra nhiều những vụ việc để phục vụ cho công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã bám sát được dân.
Đã thực hiện đúng được cái chức năng nhiệm vụ theo đúng cái thông tư 09 mà Bộ Công an quy định.
Tức là gần dân, sát dân và tất cả mọi vấn đề được giải quyết ngay tại cơ sở.
Không chỉ là kiểm tra nhân hộ khẩu, quản lý cư trú, lực lượng công an cơ sở.
Đội ngũ cảnh sát khu vực cũng được giao nhiệm vụ tập trung quản lý.
Với các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn phường.
Xác định tình trạng đưa người nghiện vào áp dụng biện pháp giáo dục tại cộng đồng hay cai nghiện bắt buộc.
Mục tiêu hướng tới là ngăn ngừa không để phát sinh các vụ việc mất an ninh trật tự.
Tạo điều kiện để người nghiện ma túy sau cai có thể tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với từng nhiệm vụ đề ra, Công an thành phố Hạ Long giao trách nhiệm cho người đứng đầu công an các phường.
Để có cơ chế kiểm tra, giám sát, đảm bảo thực chất và hiệu quả.
Trong cái thời gian 6 tháng đầu.
Năm 2019 thì chúng tôi thực tế chúng tôi đã kiểm tra và chúng tôi đã quản lý cư trú.
Đối với từng hộ dân đạt khoảng trên 50% thăm hỏi nhân dân qua công tác thăm hỏi để.
Để nắm được tình hình trong nhân dân, để phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đồng chí công an khu vực rất là tốt, luôn luôn theo dõi bám sát địa bàn.
Phải là nắm bắt từng mọi cái hoạt động của khu phố để có những biện pháp xử lý kịp thời.
Còn về cái thái độ thì nói là rất là tốt, nói chung là hòa nhã rồi là tác phong rất là tốt, nói chung là đúng tư cách của người công an nhân dân.
Sắp xếp tinh gọn bộ máy, đảm bảo hoạt động hiệu lực hiệu quả theo hướng tập trung về cơ sở là một chủ trương lớn của Bộ Công an.
Kiện toàn, nâng cao chất lượng đội ngũ cảnh sát khu vực là giải pháp để có thể giải quyết tốt những vấn đề nổi lên trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo chủ động, kịp thời phát hiện đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Cuộc sống bình yên cho nhân dân.